khi xảy ra ách tắc giao thông các lực lượng chức năng đã tổ chức phân luồng giao thông tạm thời theo đường tỉnh một trăm bảy mươi hai

Nay cũng đã gây ra nhiều thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân ở nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Lào Cai. Theo thống kê sơ bộ, mưa lớn đã gây thiệt hại 23 ngôi nhà, trong đó 22 ngôi nhà ở huyện Văn Bàn phải di chuyển khẩn cấp trong đêm.
Một nhà bị cuốn trôi tại Sapa.
Nhiều diện tích hoa màu của người dân bị ngập úng.
Trên tỉnh lộ 151, lũ lớn đổ về, gây ngập sâu ngầm Phú Nhuận và Văn Sơn.
Giao thông bị ách tắc.
Hiện các địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại.
Theo dự báo, thời tiết các ngày tới vẫn sẽ có mưa.
Do đó, Ubnd tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân chủ động các biện pháp phòng chống để hạn chế những thiệt hại có thể xảy ra.
Thưa quý vị, tại Nghệ An, do ảnh hưởng của lũ thượng nguồn cộng với việc các nhà máy thủy điện xả lũ.
Nên trong 2 ngày qua, nhiều địa phương miền núi trong tỉnh đã bị ngập lụt nặng.
Nhiều công trình như đường giao thông, cầu cống, trường học và nhà dân đã bị ngập lụt, bị hư hỏng nặng.
Hiện vẫn chưa thể thống kê được đầy đủ các thiệt hại.
Tại các huyện Tương Dương, Con Cuông, hàng chục ngôi nhà bị sập, sụt lún.
Quốc lộ 7A đoạn qua xã Tam Quang, huyện Tương Dương, quốc lộ 16, quốc lộ 48E, đường tỉnh lộ 534B có nhiều đoạn bị ngập sâu.
Nguyên nhân chính của tình trạng ngập lụt bất thường tại một số huyện miền núi là do thời tiết có mưa.
Cộng với một số nhà máy thủy điện trên địa bàn xả lũ khẩn cấp.
Nhà máy thủy điện Bản Vẽ, Khe Bố, Chi Khê là ba nhà máy thủy điện lớn nhất hiện nay tại Nghệ An.
Việc xả lũ của các nhà máy này gây ảnh hưởng lớn đến nhiều bản làng ở các huyện miền núi và vùng hạ du.
Trước nguy cơ đang bị đe dọa, đổ sập và lũ cuốn trôi do sạt lở mố cầu phía thượng nguồn.
Ủy ban nhân dân huyện Con Cuông đã huy động các phương tiện chở 5.000 mét khối đá hộc, 2.000 giọ thép.
Cùng với đó huy động hơn 200 dân quân tự vệ và người dân xã Lạng Khê tích cực làm dọ đá để kè tại các điểm sạt lở.
Hiện các huyện đã bố trí lực lượng túc trực tại đây để kịp thời ứng cứu nếu có sự cố xảy ra.
Rạng sáng nay, do lưu lượng nước từ thượng nguồn đổ về.
Nước sông Mã dâng cao khiến hơn 700 hộ dân của xã Thiệu Dương và phường Đông Hải.
Thành phố Thanh Hóa đang có nguy cơ chìm trong nước lũ.
Nước lụt khiến cho sinh hoạt của người dân trong toàn xã bị đảo lộn.
7 giờ tối qua, ngay sau khi nhận được tin xả lũ thủy điện Bá Tước 2.
Chính quyền xã Thiệu Dương đã thông báo cho người dân chủ động di rời, bảo vệ tài sản và con người.
Đến sáng nay, công tác di rời tại chỗ, đặc biệt là người già, trẻ nhỏ cùng tài sản của người dân.
Đã cơ bản hoàn thành.
Hiện chính quyền địa phương đang túc trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng chủ động ứng phó.
Đồng thời hợp đồng với các đại lý tích trữ nhu yếu phẩm cần thiết.
Để cung ứng cho nhân dân khi có tình huống xấu xảy ra.
Mưa lớn kéo dài kết hợp với việc xả đập thủy lợi đã khiến cho hàng chục hecta lúa.
Sắp thu hoạch tại tỉnh Đồng Nai bị ngập sâu và có nguy cơ bị mất trắng.
Hiện đang là thời điểm vào mùa thu hoạch lúa.
Tại một số xã huyện trên địa bàn tỉnh Đồng Nai. Tuy nhiên, mưa lớn kéo dài.
Kèm theo việc xả đập từ hồ thủy lợi Đa Tôn đã khiến hàng chục hecta lúa.
Đang chín vàng bị ngập sâu trong nước, có nơi sâu đến 1 mét.
Theo nhiều nông dân, nếu tình trạng này cứ tiếp diễn, toàn bộ diện tích lúa sẽ bị mất trắng.
Phần lớn cánh đồng lại dựa vào nguồn nước tự nhiên nên việc tiêu thoát nước rất khó khăn.
Người dân cũng mong chờ một hệ thống kênh mương để có thể chủ động.
Về nguồn nước trong sản xuất nông nghiệp.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội chạy tổng cộng gần 140 đoàn tàu khách.
Với 90.000 chỗ các chuyến từ Hà Nội đi Thanh Hóa, Vinh, Quảng Bình, Lào Cai, Đà Nẵng và ngược lại.
Tại các bến xe, vấn đề kiểm soát giá vé và đặc biệt là tình trạng nhồi nhét khách.
Cũng được các nhà xe tuân thủ nghiêm khắc.
Đến thời điểm hiện tại, các nhà xe hoạt động ở các bến như Gia Lâm, Giáp Bát, Mỹ Đình, Yên Nghĩa.
Chưa có đơn vị nào đề xuất tăng giá vé xe khách.
Tuy nhiên, ban quản lý các bến xe cũng khuyến nghị người dân nên vào bến mua vé xe.
Để được bảo đảm đúng giá, có chỗ ngồi và đặc biệt có bảo hiểm.
Có căn cứ để xử lý nhà xe khi xảy ra vấn đề ngoài ý muốn.
Bên cạnh đó, người dân đang trong quá trình đi lại nếu phát hiện xe nhồi nhét, tăng giá vé dọc đường.
Cần phản ánh về đường dây nóng của các bến xe để các đơn vị chức năng có căn cứ xử lý.
Các bến xe trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chủ động xây dựng phương án bảo đảm phục vụ.
Cho hành khách đi lại kịp thời, an toàn trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay kéo dài 3 ngày.
Từ 1 tháng 9 đến 3 tháng 9 nên lượng khách tìm mua vé đi các tuyến ngắn.
Và lân cận thành phố Hồ Chí Minh tăng cao.
Tại bến xe miền Đông, dự báo lượng khách sẽ tăng 50% so với ngày thường.
Giá vé đi các tuyến du lịch như Đà Lạt, Phan Thiết, Vũng Tàu, Nha Trang, v.v.
Cũng tăng từ 30 đến 40% và vé xe khách chất lượng cao hầu như không còn.
Theo công tác dự báo thì lượng khách sẽ tăng vào chiều thứ sáu, tức là ngày 31 tháng 8 và trong ngày 1 tháng.

Trên các khu vực từ các tuyến từ Quảng Ngãi trở vào, đặc biệt là những tuyến mà đi đến những khu vui chơi giải trí như là Nha Trang, Đà Lạt, Phan Thiết, Vũng Tàu.
Ghi nhận tại bến xe miền Tây, lượng khách thường lựa chọn mua vé tại các hãng xe đã có uy tín, thương hiệu.
Dự báo, lượng hành khách đi lại dịp này tăng từ 4 đến.
Cao điểm là ngày thứ Bảy, 1 tháng 9.
Lượng hành khách có thể đạt từ 60.000 đến 65.000 lượt trên ngày.
Bến xe miền Đông và miền Tây đã chủ động xây dựng phương án xử lý kiên quyết đối với tình trạng nhồi nhét khách.
Dự báo khả năng sẽ xảy ra ùn ứ giao thông khi lượng xe ra vào bến tăng cao vào cuối ngày 31 tháng 8.
Bến xe miền Đông và miền Tây đã phối hợp với lực lượng thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông thường xuyên cập nhật tình hình và có phương án điều tiết giao thông hợp lý, thuận tiện.
Lực lượng chức năng cũng tăng cường chấn chỉnh hoạt động xe dù, bến cóc thường hoành hành vào dịp lễ.
Gần đây, trong các cuộc họp góp ý cho luật giáo dục, chuyện bỏ biên chế giáo viên lại được nêu ra và thu hút được sự quan tâm của dư luận.
Tuy nhiên, trên thực tế, từ năm 2017, câu hỏi nên hay không nên bỏ biên chế giáo viên đã được đặt ra.
Vậy góc nhìn của các chuyên gia về vấn đề này như thế nào? Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau đây.

Theo ông Nguyễn Xuân Khang, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Marie Curie.
Đề xuất bỏ biên chế vĩnh viễn với giáo viên sẽ tạo cơ chế cạnh tranh công bằng.
Giúp đội ngũ giáo viên có động lực để nâng cao năng lực và phẩm chất.
Tránh tâm lý ỉ lại, dựa dẫm biên chế suốt đời mà không chịu thay đổi như hiện nay.
Chính vì cái trách nhiệm là hoàn thành nhiệm vụ tốt để mà tồn tại.
Thì thúc đẩy người ta trau dồi chuyên môn, nâng cao nghiệp vụ.
Và tìm tòi sáng tạo để làm tốt công việc.
Đó là cái động lực, động lực tích cực.
Theo nhiều chuyên gia, nếu đề xuất này thành hiện thực.
Thì sẽ thực sự là một cuộc cách mạng trong vấn đề nhân sự ngành giáo dục.
Tác động khi bỏ biên chế sẽ được thể hiện rõ trên ba mặt.
Người học được chọn thầy, cơ sở giáo dục được chọn giáo viên.
Và giáo viên có cơ hội nâng cao năng lực.
Nếu so sánh trên hai bình diện được và mất thì rõ ràng mặt được sẽ nhiều hơn.
Đối với những vùng sâu vùng xa.
Thì có lẽ nếu bỏ cái biên chế này đi.
Có khi người ta là còn được lợi hơn.
Là cái người giáo viên dạy ở vùng sâu vùng xa.
Sẽ có rất ít người mà gọi là cạnh tranh.
Và như vậy thì cái người giáo viên đấy người ta có điều kiện.
Để người ta sẽ thỏa thuận và đòi hỏi.
Cái đơn vị, cái cơ sở ký hợp đồng ấy phải trả lương người ta thỏa đáng hơn.
Thì người ta mới làm việc ở đó.
Chứ không phải như hiện nay làm việc ở vùng sâu vùng xa.
Nhưng vẫn phải hưởng lương theo các chế độ như nhà nước quy định.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra.
Nếu bỏ thì phải thay đổi hoàn toàn hệ thống quản lý.
Hệ thống đánh giá hiện nay.
Đặc biệt, để không có hiện tượng lạm quyền khi trao tự chủ.
Thì hiệu trưởng cũng phải chịu cơ chế đào thải.
Để tránh cái việc ông hiệu trưởng là cái gọi là ông vua con ấy.
Thì thế này, phải gắn cái sự tồn tại phát triển của nhà trường ấy.
Với chính cái sự tồn tại của chính ông hiệu trưởng.
Ông hiệu trưởng mà không có một cái nhà trường tốt.
Thì ông hiệu trưởng cũng sẽ bị đào thải.
Cũng theo chuyên gia, vấn đề hiện nay là việc quy định.
Định mức biên chế giáo viên dựa vào quỹ lương như hiện nay.
Cần phải được thay đổi.
Thay vào đó, phải xuất phát từ nhu cầu đủ giáo viên để dạy.
Không nên quản lý cứng mà phải linh hoạt.
Luôn thay đổi và có sự sàng lọc.
Lúc đó, biên chế nên giao cho người sử dụng trực tiếp quản lý cơ sở quyết định.
Dựa trên điều kiện, mục tiêu và sứ mạng của trường đó.
Trong phần tin quốc tế.
Canada, Mỹ chưa đạt được đồng thuận về NAFTA.
Liên Hợp Quốc cảnh báo nguy cơ xung đột giữa Liban và Israel.
Ngoại trưởng của Canada Chrystia Freeland cho biết.
Vẫn chưa đạt được đồng thuận với Mỹ.
Về việc sửa đổi Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Song hoạt động đàm phán sẽ được nối lại trong ngày hôm nay.
phát biểu sau vòng đàm phán
Vòng đàm phán thứ tư với đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer.
Bà Freeland cho biết Canada và Mỹ không đạt được đồng thuận.
Và các bên đang tích cực đàm phán trước hạn chót ngày hôm nay, ngày 30 tháng 8.
Nếu đạt được đồng thuận.
Quốc hội Mỹ sẽ có 90 ngày theo quy định.
Để cho phép họ ký một NAFTA mới trước ngày 1 tháng 12.
Trước đó, bà Freeland cũng tỏ ra lạc quan về một thỏa thuận sửa đổi.
Khi cả hai bên đều bày tỏ thiện trí trong vòng đàm phán.
Hiện Canada vẫn đang bày tỏ quan ngại về những điểm vướng mắc.
Trong tiến trình đàm phán lại NAFTA. Đặc.
Biệt là về thị trường bơ sữa của nước này.
Cũng như quy chế giải quyết tranh chấp giữa các bên.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa lên tiếng cảnh báo.
Những vụ vi phạm thỏa thuận ngừng bắn giữa Liban và Israel.
Có thể dẫn đến một cuộc xung đột mới.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhất trí thông qua nghị quyết.
Về việc kéo dài nhiệm vụ của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại miền nam Liban cho tới ngày 31 tháng 8 năm 2019.
Trong bản nghị quyết do Pháp soạn thảo.
Liên Hợp Quốc đã cảnh báo.
Có thể xảy ra cuộc xung đột mới.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tăng cường ủng hộ lực lượng vũ trang của Liban.
Cũng như sứ mệnh của họ.
Bên cạnh đó, bản nghị quyết cũng nhấn mạnh.
Mọi quốc gia đều phải ngăn chặn các hoạt động bán.
Hoặc cung cấp vũ khí cho những cá nhân, thực thể tại Liban.
Không được chính phủ hoặc phái bộ Liên Hợp Quốc cấp phép.
Các nước châu Âu nên bớt phụ thuộc vào nước Mỹ.
Và cần sớm thực hiện phòng vệ tập thể để tự cường trong vấn đề an ninh.
Đây là tuyên bố vừa được Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đưa ra.
Trong bối cảnh mối quan hệ giữa EU và Mỹ đang trở nên nguội lạnh.
Phát biểu trong cuộc họp báo với người đồng cấp Phần Lan.
Ông Macron cho rằng châu Âu cần tìm kiếm sự tự chủ về chiến lược trong lĩnh vực phòng thủ.
Để đạt được điều này, ông Macron đề xuất tăng cường hợp tác.
Đoàn kết thực sự để can thiệp nếu như một quốc gia thành viên bị tấn công.
Theo Tổng thống Macron, hình thức hợp tác này tương tự hiệp ước phòng.
Của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vốn quy định một quốc gia thành viên bị tấn công đồng nghĩa với việc toàn khối bị tấn công.
Mới đây, Đức cũng kêu gọi tăng cường sự hợp tác quân sự trong EU.
Và hình thành một đối trọng với Washington.
Trong bối cảnh quan hệ giữa châu Âu và Mỹ đang nguội lạnh.
Căng thẳng trong mối quan hệ Mỹ và Iran chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khi các bên kiên quyết không chịu nhượng bộ.
Mới đây, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif khẳng định.
Tuân thủ thỏa thuận hạt nhân ký năm 2015.
Với các cường quốc.
Thế giới không phải là lựa chọn duy nhất của Tehran.
Đăng tải trên mạng xã hội Twitter, Ngoại trưởng Zarif nhấn mạnh.
Việc tiếp tục tuân thủ thỏa thuận bằng hành động chứ không phải chỉ bằng lời nói.
Và đây không phải là lựa chọn duy nhất của Iran.
Tuy nhiên, người đứng đầu Bộ Ngoại giao Iran không nêu rõ.
Những lựa chọn khác đối với nước này là gì?
Theo thỏa thuận hạt nhân lịch sử ký giữa Tehran và các cường quốc hồi năm 2015. Engagés dans des affaires légitimes avec l'Iran.
Các lệnh trừng phạt Iran được dỡ bỏ, đổi lấy việc Tehran hạn chế chương trình hạt nhân.
Tuy nhiên, sau khi đơn phương rút khỏi văn kiện này do coi đây là một thỏa thuận tồi.
Ngày 7 tháng 8, Mỹ áp đặt trở lại một loạt các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Iran.
Dự kiến đợt trừng phạt thứ hai sẽ được thực hiện từ tháng 11 tới.
Nhằm vào lĩnh vực dầu mỏ, vốn là thế mạnh của nền kinh tế Iran.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.